Công an phường Tân Biên, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đã bắt giữ 8 đối tượng liên quan về hành vi sử dụng dao, mã tấu và súng để giải quyết mâu thuẫn tại khu vực chợ đêm thuộc phường Tân Biên, thành phố Biên Hòa.
Do mâu thuẫn đêm 26 tháng 3, nhóm của Trần Quang Quyền chờ sẵn nhóm của Hồ Nhật Nam ở cổng chợ đêm phường Tân Biên.
Cả hai bên đều mang theo hung khí.
Trong lúc hỗn chiến, một người trong nhóm Nam đã rút một vật giống súng bắn chỉ Thiên, sau đó cả nhóm dùng hung khí truy đuổi nhóm của Quyền.
Đêm hôm sau, Quyền mượn được một khẩu súng bắn đạn cao su của Nguyễn Văn Nam và rủ thêm 4 người cầm theo dao tự chế và mã tấu.
Tập trung ở ngã ba chợ Thanh Hóa để hẹn nhóm của Hồ Nhật Nam, nhưng nhóm này không xuất hiện.
Vào cuộc điều tra, công an phường Tân Biên bắt giữ 8 đối tượng trong nhóm Trần Quang Quyền, thu giữ các tăng vật liên quan.
Khám xét nơi ở của Nguyễn Văn Nam thu giữ một khẩu súng bắn đạn cao su, 8 bánh pháo hoa nổ và hai bịch pháo banh nổ có trọng lượng khoảng hơn 10 kg.
Cơ quan công an đang truy bắt các đối tượng liên quan để xử lý theo quy định.